Có thôn Trung Long được sáp nhập từ các thôn Đại Lộc Thượng, Chiêu, Đùng, Hói, Bầu, Bích La Thượng với quy mô dân số 407 hộ, 1.853 khẩu. Thì trong quá trình.